Thưa quý vị, thêm một tin vui là ngày 27 tháng 9 thì Bộ Ngoại giao đã tổ chức lễ tiếp nhận 2,6 triệu liều vaccine AstraZeneca phòng chống dịch COVID-19.
Do Chính phủ Cộng hòa Liên bang Đức viện trợ cho Việt Nam qua kênh song phương.
Và hơn 850.000 liều vaccine qua cơ chế COVAX và nhiều trang thiết bị vật tư y tế.
Tính đến nay thì khoản viện trợ vaccine và trang thiết bị y tế của chính phủ Đức là sự hỗ trợ lớn nhất của một nước thành viên EU đối với Việt Nam.
Việt Nam cũng khẳng định là sẽ đưa lô vaccine này vào sử dụng một cách nhanh chóng và hiệu quả nhất.
Vâng, rất nhiều nội dung đáng chú ý khác sẽ có trong 60 phút tới đây của chương trình An ninh toàn cảnh.
Nhưng trước tiên thì xin mời quý vị cùng đến với phần điểm tin tức nổi bật trong 24 giờ qua.

nhưng hơn thế nữa những vụ tai nạn giao thông thương tâm từ tình trạng này chính là hồi chuông cảnh tỉnh đến các bậc phụ huynh
hành vi giao xe cho con là làm hại chính con mình
theo tôi thì cái việc mà giao xe cho con mà chưa đủ tuổi tham gia giao thông thứ nhất là về cái mặt mà hiểu biết về pháp luật
Thương tâm từ tình trạng này chính là hồi chuông cảnh tỉnh đến các bậc phụ huynh. Hành vi giao xe cho con là làm hại chính con mình. Theo tôi thì cái việc mà giao xe cho con mà chưa đủ tuổi tham gia giao thông, thứ nhất là về cái mặt mà hiểu biết về pháp luật.
Các cháu chưa có đủ điều kiện và chưa được tập huấn, chưa được học bất kỳ một cái chương trình nào về luật giao thông khi tham gia giao thông.
Thì cái điều đó sẽ gây ra cái việc là khi tham gia giao thông các cháu không thể chấp hành được luật.
Và đó cũng là nguyên nhân chính để khi mà xảy ra tai nạn thì các cháu lại không biết phải xử lý như thế nào.
Và cái hậu quả nó xảy ra sẽ rất là nghiêm trọng.
Chính vì vậy, vì cái việc mà giao xe cho con chưa đủ tuổi tham gia giao thông thì đây không phải là thương con.
Mà thực chất là đang làm hại các cháu.
Từ vụ tai nạn giao thông thảm khốc, cướp đi sinh mạng của 5 nạn nhân đang trong độ tuổi học sinh.
Và còn nhiều những hành vi vi phạm như thế này vẫn đang xảy ra tại các địa phương.
Đã đến lúc mỗi gia đình, mỗi bậc phụ huynh cần nghiêm túc trong quản lý, giáo dục con em mình, chấp hành nghiêm các quy định về trật tự an toàn giao thông.
Thưa quý vị, việc giãn cách xã hội kéo dài tại nhiều tỉnh thành trong 4 tháng vừa qua do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19 đã tác động tiêu cực đến tất cả các thành phần kinh tế ở nhiều ngành nghề.
Theo Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam, chỉ trong 8 tháng đầu năm đã có trên 85.000 doanh nghiệp, tương đương với trên 10% số doanh nghiệp cả nước rút khỏi thị trường.
Có thể thấy là các khó khăn và vướng mắc cho các doanh nghiệp trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 là vô cùng nhiều.
Và hiện nay thì chúng ta đã xác định được chuyển trạng thái từ mục tiêu không có Covid sang thích ứng an toàn.
Linh hoạt và kiểm soát hiệu quả dịch bệnh covid mười chín.
Lúc này các doanh nghiệp có mong mỏi và đề xuất gì, kiến nghị gì để có thể vừa thực hiện tốt việc phòng chống dịch và vừa khôi phục sản xuất kinh doanh?
Ngay lúc này thì chúng tôi sẽ kết nối trực tuyến với ông Chu Tiến Dũng, Chủ tịch Hiệp hội Doanh nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh để cùng tìm hiểu thêm về vấn đề này.
Xin được chào ông Chu Tiến Dũng.
Trước tiên thì xin cảm ơn ông đã nhận lời tham gia An ninh toàn cảnh.
Thưa ông, trước tác động của dịch bệnh Covid-19 thì lúc này các doanh nghiệp trên cả nước đều đang gặp rất là nhiều khó khăn, đặc biệt là đối với các doanh nghiệp tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành phía Nam.
Chắc chắn là khó khăn sẽ còn nhiều hơn. Vậy thì xin ông cho biết là cụ thể những khó khăn đó là gì ạ?
Có thể nói là từ ngày mùng 9 tháng 7 khi thành phố bắt đầu áp dụng cái chỉ thị 16 và chỉ thị 16 nghiêm ngặt hơn, thì cho đến nay đã là hơn 100 ngày.
Các doanh nghiệp của Thành phố Hồ Chí Minh thì phần lớn đã phải ngừng nghỉ sản xuất.
Nếu tính ra thì cái số lượng mà doanh nghiệp mà hoạt động theo cái mô hình ba tại chỗ hoặc một cung đường hai địa điểm.
Ở trong khu công nghiệp thì chỉ chiếm khoảng độ 18% cái năng lực các doanh nghiệp.
Và đối với ở bên ngoài của khu công nghiệp, khu chế xuất thì.
Theo chúng tôi thống kê thì khoảng độ cỡ.
Như vậy toàn bộ các thành phố thì có thể nói là trên 70% số doanh nghiệp trong vòng 3 tháng qua.
Là phải ở trong trạng thái ngừng nghỉ sản xuất hoặc là hoạt động trong những cái điều kiện hết sức khắc nghiệt.
Vừa phải ngừng nghỉ sản xuất nhưng vẫn phải duy trì các cái chi phí của hoạt động như là thuê mặt bằng, trả tiền mặt bằng.
Rồi các chi phí khấu hao.
Rồi là các cái chi phí cho người lao động trong thời gian ngừng nghỉ, vân vân. Do đó mà phải nói là rất khó khăn.
Bên cạnh đó thì doanh nghiệp của Thành phố Hồ Chí Minh phát huy cái vai trò xã hội của mình, trách nhiệm cộng đồng thì phải nói là chưa có bao giờ.
Mà doanh nghiệp lại cống hiến và đóng góp dốc hết sức mình cho cái phòng chống dịch như thời gian vừa qua. Bởi vì doanh nghiệp nhận thức rằng là.
Chỉ có xã hội an toàn, cuộc sống an toàn, vượt qua được đại dịch thì mới doanh nghiệp mới có thể sản xuất an toàn được.
Có thể nói đến ngày hôm nay là có thể dùng một cái từ là sức cùng lực kiệt.
Vâng, trước những khó khăn mà ông vừa phân tích các doanh nghiệp gặp phải thì có một cái thông tin cũng rất là khả quan, đó là hiện chính phủ đã chuyển trạng thái từ mục tiêu không có Covid sang thích ứng an toàn, linh hoạt và kiểm soát hiệu quả dịch bệnh.
Vậy thì theo ông thì việc này sẽ tạo điều kiện như thế nào cho các doanh nghiệp vào thời điểm hiện nay ạ?
Chủ trương của Chính phủ mà chuyển đổi mục tiêu phòng chống dịch từ không có Covid sang cái mục tiêu là thích ứng, linh hoạt rồi kiểm soát có hiệu quả cái phòng chống dịch là một chủ trương hết sức đúng đắn.
Và nó là đáp ứng được cái mong mỏi của cộng đồng doanh nghiệp, của các chuyên gia và của người dân.
Có thể nói là tình hình ngày hôm nay là ở Thành phố Hồ Chí Minh nói riêng là rất khác so với trước đây.
Thành phố đã có tiêm vắc xin cho tới trên 96% dân số trên.

Các doanh nghiệp mà ở trong khu công nghiệp, khu chế xuất thì có thể nói là cũng đã tiêm mũi 1 là.

Về mặt hệ thống y tế của Thành phố Hồ Chí Minh thì cũng đã qua 2-3 tháng vừa qua thì cũng đã được củng cố và cũng đã điều chỉnh để nó phù hợp với cái điều kiện mới.
Có nghĩa là sẽ lấy cái việc mà tự điều trị, điều trị tại nhà nó đóng vai trò quan trọng là được giải quyết ngay từ đầu.
Với những điều kiện như vậy thì cái việc mà chúng ta chuyển đổi cái chiến lược là hết sức là đúng đắn và kịp thời và cần thiết.
Vâng, chúng ta đang nhận được rất là nhiều những cái tín hiệu tích cực về công tác phòng chống dịch bệnh tại thành phố Hồ Chí Minh.
Vậy thì theo ông, để thích ứng an toàn với dịch bệnh thì chúng ta cần xây dựng cái lộ trình và kịch bản như thế nào cho phù hợp?
Đồng thời là cái việc xây dựng những cái quy định và điều kiện liên quan đến dự thảo hướng dẫn thích ứng an toàn với dịch bệnh thì cần phải được xây dựng trên tinh thần như thế nào ạ?
Thứ nhất thì trước hết là cái bộ tiêu chí và các cái quy định thì áp dụng chung cho toàn quốc để có một cái sự thống nhất và để có chung những cái hành động và nhất quán, thì cái điều đó và nhận thức nhất quán thì cái điều đó là cần thiết.
Tuy nhiên, những đặc điểm của các địa phương trong công tác.
Sẵn sàng của cái phòng chống dịch và thích ứng là có khác nhau.
Chúng tôi lấy ví dụ như là cái độ phủ vaccine là khác nhau, mật độ dân số là khác nhau, rồi là các cái điều kiện phòng chống dịch cũng có khác nhau.
Thì những điều kiện đó có thể ở mỗi địa phương sẽ có những cách thức ứng xử và linh hoạt cho nó phù hợp hơn.
Tuy nhiên, vẫn phải bảo đảm những nguyên tắc cơ bản.
Mà theo cái quy định của quốc gia. Ví dụ như chúng ta thấy rằng là cái việc mà phải đảm bảo lưu thông, đảm bảo tất cả các cái mối quan hệ của vùng, của khu vực mà được không bị đứt gãy là điều hết sức quan trọng.
Sau khi mà cái bộ tiêu chí, cái kịch bản phòng chống dịch mà được ban hành thì chúng tôi rất mong muốn là sẽ được phổ biến rộng rãi.
Cho toàn dân, cho các tổ chức, cho các doanh nghiệp về những tiêu chí đánh giá cái từng cấp độ dịch bệnh.
Thứ hai, tức là công bố cái kịch bản ứng phó với từng cái tình huống đó như thế nào.
Và thứ ba là cần hướng dẫn người dân và doanh nghiệp để thích ứng, để phản ứng và xử lý kịp thời với những tình huống mà kịch bản.
Của chính phủ, của nhà nước xử lý.
Thì để cho các doanh nghiệp, các cái người dân cũng có cái tính chủ động trong vấn đề chuẩn bị những cái kịch bản và cái phương án ứng phó với tình hình dịch bệnh.
Thưa ông, được biết là hiện nhiều doanh nghiệp đang có ý kiến xin được chủ động phòng chống dịch và chịu trách nhiệm.
Vậy thì để có thể duy trì cùng lúc hai mục tiêu là vừa phòng chống dịch và vừa đảm bảo sản xuất kinh doanh.
Thì các doanh nghiệp cần phải làm gì và cần có các cái đề xuất và kiến nghị như thế nào?
Với các bộ ban ngành trong việc triển khai và cụ thể hóa mục tiêu thích ứng an toàn với dịch bệnh?
Xuyên suốt rằng là thứ nhất là công khai, minh bạch, dân chủ về các cái phương án và kịch bản để cho mọi người dân đều biết, đồng thuận và chuẩn bị và thực hiện. Nhưng mà thứ hai là cũng trên tinh thần đó thì giao cái tính chủ động, tính chịu trách nhiệm, tự chịu trách nhiệm của mỗi một người dân, của mỗi một tổ chức, một doanh nghiệp là lên trên hết.
Mỗi một đơn vị phải tự chịu trách nhiệm cái biện pháp an toàn.
Điều đó chứng tỏ là chính quyền đã đặt niềm tin rất cao vào người dân, đặt niềm tin rất cao vào doanh nghiệp.
Ngoài ra đó thì doanh nghiệp cũng mong muốn là cái công tác hiện nay đấy.
Thì cái việc mà xét nghiệm nó đang là một cái gánh nặng rất lớn trong chi phí của doanh nghiệp.
Thì chúng tôi cũng đã đề xuất và kiến nghị rằng là với những hiện trạng mà chúng ta đã có về vaccine.
Đã có những cái nhận thức, đã có tất cả những điều kiện rồi.
Thì cũng giao cái quyền mà chủ động xét nghiệm cho doanh nghiệp.
Và không nên quy định bắt buộc phải xét nghiệm.
Mà doanh nghiệp sẽ tự.
Đưa ra những biện pháp an toàn.
Và tự thấy rằng là những đối tượng nào có nguy cơ cao.
Thì sẽ tự đưa vào cái diện phải xét nghiệm.
Và hơn nữa, doanh nghiệp thì rất mong muốn chính phủ.
Bộ Y tế cố gắng giúp đỡ và hướng dẫn để cho doanh nghiệp tiếp cận được.
Các cái bộ kit test mà để chủ động á, với một cái giá hết sức là hợp lý.
Vâng, câu hỏi cuối cùng dành cho ông.
Riêng đối với thành phố Hồ Chí Minh, đầu tàu kinh tế của cả nước.
Hiện nay thì Thành phố Hồ Chí Minh cũng đang có văn bản kiến nghị Thủ tướng.
Là cho phép áp dụng quy định riêng để mở cửa nền kinh tế.
Vậy thì cụ thể lúc này thì các doanh nghiệp tại Thành phố Hồ Chí Minh có những mong muốn gì ạ?
Thành phố Hồ Chí Minh là một cái thành phố đông dân.
Và cũng là một cái trung tâm kinh tế lớn của cả nước.
Là nơi mà có cái kết nối.
đông dân và cũng là một cái trung tâm kinh tế lớn nhất của cả nước là nơi mà có cái kết nối

Và cái hoạt động của kinh tế của Thành phố Hồ Chí Minh.
Thì không thể tách rời cái kinh tế của các tỉnh thành khu vực.
Cũng như là của cả nước.
vì vậy nên là bất kỳ một cái hoạt động nào trong các hoạt động kinh tế hoặc hoạt động của doanh nghiệp
Bất kỳ một cái hoạt động nào trong cái hoạt động kinh tế, hoạt động của doanh nghiệp.
Thì nó đều có.
Mối quan hệ rất là chặt chẽ với các cái đối tác đó.
Việc mà mặt khác là cái công tác chuẩn bị của các hệ thống y tế.
Cũng như là của người dân, cũng như là cái điều kiện miễn dịch.
Phòng chống dịch của Thành phố Hồ Chí Minh.
Nó cũng có nhiều cái điểm mà khác so với các nơi hiện nay.
Vì vậy nên cần có những các yếu tố xem xét tính đặc thù.
Để có những cái quy định nó linh hoạt cho Thành phố Hồ Chí Minh.
Là một điều hết sức cần thiết và đúng đắn.
Chúng tôi cho rằng cái điều đó nếu mà được Chính phủ xem xét toàn diện như vậy.
Thì sẽ là một cái thuận lợi để cho thành phố chủ động.
Và để cho thành phố có thể nhanh chóng.
Có những giải pháp phục hồi kinh tế kịp thời.
Bởi vì bây giờ là cái điểm mà rất là tới hạn rồi.
Nếu như mà không phục hồi được kinh tế doanh nghiệp.
Không phục hồi được sản xuất kịp thời.
Thì cái hậu quả những đổ vỡ nó sẽ rất lớn.
Mà phải rất nhiều năm mới có thể khôi phục được.
Đấy là mới khắc phục hết được.
Thì đây là những điều mà cũng rất cần cái sự quan tâm sâu sát của chính phủ.
Vâng, một lần nữa xin được cảm ơn ông Chu Tiến Dũng.
Chủ tịch Hiệp hội Doanh nghiệp Tp Hcm đã nhận lời tham gia của chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Hy vọng rằng cùng với cái sự mong mỏi khao khát được trở lại hoạt động của các doanh nghiệp.
Cũng như là cái sự chung tay giúp sức của các cấp chính quyền.
Thì nền kinh tế sẽ dần đi vào hoạt động trở lại.
Và sẽ dần có những cái bước khởi sắc.